Vào khoảng 7 giờ 25 phút ngày hôm nay, một vụ nổ lớn đã xảy ra tại cơ sở sấy lúa Trường Kỳ.
Trên địa bàn ấp An Hòa, xã Chánh An, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Và hậu quả đã làm một nam công nhân tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương nặng.
Qua làm việc, chủ cơ sở sấy lúa Trường Kỳ, ông Nguyễn Khắc Tuấn sinh năm 1978 cho biết.
Vào thời gian trên có 9 công nhân đang sửa chữa khu vực lò sấy.
Cụ thể 3 người công nhân làm phần trên tháp giấy và 6 người làm việc ở phần dưới.
Tuy nhiên một lát sau thì phát ra tiếng nổ lớn từ trong lò sấy đã khiến ba người làm trên cao.
Là anh Nguyễn Văn Thơ, sinh năm 1972, trú tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tử vong tại chỗ.
Anh Nguyễn Hoàng Phong sinh năm 1986, trú tại huyện Vũng Liêm.
Và anh Nguyễn Hoàng Minh sinh năm 1990, chú huyện Tam Bình bị thương nặng.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng công an điều tra làm rõ nguyên nhân.